Kỳ thi quan trọng như thi vào lớp 10 và tốt nghiệp trung học phổ thông. Giai đoạn 2 dự kiến khoảng sau đó 2 tuần, khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát ổn định, sẽ cho học sinh từ lớp 5 đến lớp 12 đi học.
Giai đoạn 3 dự kiến vào tuần cuối cùng của tháng 5, học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 sẽ trở lại trường.
Giai đoạn cuối cùng đối với trẻ mầm non và nếu dịch kiểm soát tốt.
Sở sẽ đề xuất cho học sinh đi học trở lại từ đầu tháng 6.
Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã thu hồi một vật có hình dáng giống súng cùng 3 viên đạn nhựa.
Đây là vật chứng trong đoạn clip ghi lại vụ va chạm giao thông.
Xảy ra trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi của tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook lan truyền một đoạn clip dài khoảng 1 phút.
Ghi lại cảnh một người đàn ông dùng súng để hăm dọa cự cãi sau khi xảy ra va chạm giao thông.
Khiến dư luận xôn xao.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã mời Diệp Thị Nhiên là nhân vật nữ trong clip lên làm việc.
Nhiên khai nhận trưa ngày 16 tháng 4, Nhiên cùng chồng là Huỳnh Văn Đài đi thăm người thân ở xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Sau khi va chạm giao thông thì hai bên cự cãi nên chồng của Nhiên đã dùng một vật có hình dáng giống súng để hăm dọa và giải quyết.
Nhiên cũng đã tự giao nộp vật này cùng 3 viên đạn nhựa cho cơ quan công an.
Bất chấp quy định tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke để phòng chống dịch COVID-19.
Dạng sáng ngày 25 tháng 4, thì công an huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương kiểm tra.
Phát hiện quán karaoke Phúc Vân Quán ở thôn Phương Duệ, xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành vẫn hoạt động.
Tại thời điểm lực lượng công an kiểm tra có 3 phòng hát đang hoạt động với tổng số khách là 14 khách nam và 6 nhân viên nữ.
Nghi có biểu hiện sử dụng ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, 13 người dương tính với chất ma túy.
Tại các phòng hát thu giữ được nhiều bình khí để sử dụng bóng cười.
Công an huyện Kim Thành đã đưa các đối tượng về trụ sở lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện và bắt giữ hơn 6.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Tại km 106 500 quốc lộ 18 thuộc địa phận phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 14C 16535 do Hoàng Văn Trung điều khiển.
Hướng Hạ Long Uông Bí có chở thuốc lá nhập lậu.
Kiểm tra thùng xe, lực lượng chức năng phát hiện hơn 6.000 bao thuốc lá nhập lậu có chữ Trung Quốc.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao người cùng tang vật cho công an thành phố Hạ Long để giải quyết theo quy định.